Đại sứ quán Việt Nam tại Mỹ đã ra khuyến cáo với du học sinh Việt sau khi chính phủ Mỹ ban hành quy định trục xuất sinh viên nước ngoài.
Có chương trình học trực tuyến 100% do tác động của dịch COVID-19.
Theo đó, các du học sinh Việt Nam cần bình tĩnh, theo dõi diễn biến tiếp theo, liên hệ trao đổi trực tiếp với bộ phận phụ trách du học sinh quốc tế.
Của cơ sở đào tạo đang theo học để tham vấn, lựa chọn hình thức học phù hợp với điều kiện và nhu cầu của bản thân.
Và đề nghị cơ sở đào tạo có giải pháp hỗ trợ đối với du học sinh quốc tế.
Bên cạnh đó, các sinh viên Việt Nam cần giữ liên hệ thường xuyên với đại sứ quán, các cơ quan đại diện của Việt Nam tại Mỹ.
Theo các đường dây nóng đã được cung cấp trên website của Đại sứ quán và giữ liên hệ với Hội Thanh niên Sinh viên Việt Nam tại Mỹ.
Để có được thêm thông tin mới.